Thưa quý vị và các bạn, là hoạt động nghiệp vụ báo chí quan trọng.
Vinh danh những thành quả sáng tạo nghề nghiệp của những người làm báo trong lực lượng công an nhân dân.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 được tổ chức vào đầu tháng 10 tới đây.
Tại thành phố Cần Thơ với nhiều điểm mới và hoạt động phong phú.
Tới thời điểm này, sau nhiều nỗ lực tập trung triển khai, mọi công tác chuẩn bị cho ngày hội lớn.
Của những người làm báo trong lực lượng công an nhân dân đã sẵn sàng.
Vậy điểm mới nào sẽ có trong Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13?
Và công tác chuẩn bị của các đơn vị địa phương thời điểm này diễn ra như thế nào?
Ngay sau đây sẽ là bật mí của INTV kết nối gửi tới quý vị khán giả.
Để thay đổi là sự kiện lớn diễn ra ở thời điểm có nhiều ý nghĩa khi cơn bão Covid-19 đã qua.
Nhân dân cả nước đang trở lại nhịp sống sản xuất bình thường với thông điệp thay đổi để thích ứng.
Liên hoan truyền hình phát thanh lần thứ 13 năm 2022 sẽ diễn ra từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 7 tháng 10 tại thành phố Cần Thơ.
Bên cạnh những hoạt động tranh tài về nghiệp vụ, Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần này.
Còn có triển lãm ảnh, hội thảo liên quan đến nội dung số với những chuyên gia hàng đầu của Việt Nam.
Về sản xuất nội dung trên nền tảng số.
Và những diễn đàn chia sẻ, trau dồi kinh nghiệm của những người làm báo trong lực lượng công an nhân dân.
Đây là cái dịp để những người làm báo chí, phát thanh truyền hình trong lực lượng Công an Nhân dân.
Có dịp gặp gỡ, trao đổi, chia sẻ, học hỏi, nâng cao trình độ nghiệp vụ.
Cũng như là lựa chọn ra những tác phẩm tốt nhất để tuyên truyền đến cán bộ chiến sĩ cũng như là đồng bào cả nước.
Thì việc tuyên truyền hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân trong những năm qua đã đạt được những cái tiến bộ rất là rõ rệt.
Và cái lực lượng công an ngày càng thân thiện, hình ảnh người chiến sĩ công an ngày càng đẹp trong mắt nhân dân.
Thì báo chí, phát thanh, truyền hình Công an Nhân dân là một những công cụ để chúng ta truyền tải cái thông điệp đó.
Chú trọng vào những thông điệp nhân văn sâu sắc, có sức lan tỏa, khắc họa đậm nét hình ảnh người chiến sĩ công an.
Đi đầu trong mặt trận phòng chống tội phạm, khắc phục thiên tai, bão lũ, dịch bệnh.
Thời điểm này, hầu hết các tác phẩm gửi về ban tổ chức được các đơn vị đầu tư kỹ lưỡng.
Mang nhiều màu sắc riêng và đặc trưng của lực lượng công an nhân dân được dư luận quan tâm.
Liên hoan lần này ấy, là một cái dịp để các cái đoàn công an các đơn vị địa phương, các cái đơn vị báo chí tập hợp về đấy có cơ hội giao lưu học hỏi.
Và cũng qua đó thì lan truyền, lan tỏa cái hình ảnh của một cái vùng đất miền Tây sông nước rất là thân thiện, rất là mến khách.
Đối với người dân cả nước cũng như khách du lịch nước ngoài.
Thì qua đó, qua các hoạt động của liên hoan tuyên truyền lực lượng công an, nhưng qua đó cũng góp phần lan tỏa.
Để cho cái du lịch rồi cái kinh tế xã hội của vùng miền Tây thêm phát triển.
Là hoạt động học hỏi, trao đổi nghiệp vụ và thi tài của những người làm báo trong lực lượng công an nhân dân.
Các tác phẩm của INTV Cao Bằng tham dự liên hoan lần này dành phần lớn thời lượng để tôn vinh hình ảnh.
Người chiến sĩ công an trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Và những vấn đề nóng đang được dư luận quan tâm ở vùng Đông Bắc của Tổ quốc.
Với góc tiếp cận mới và sự đầu tư kỹ lưỡng, INTV tỉnh Cao Bằng kỳ vọng các tác phẩm sẽ để lại ấn tượng cho ban giám khảo.
Liên hoan năm nay, chúng tôi mang đến những tác phẩm phản ánh chân thực, đầy đủ những mặt công tác của lực lượng công an Cao Bằng.
Cũng như là tuyên truyền vận động người dân chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Chuẩn bị tham gia ngày hội lớn nhất của những người làm báo trong lực lượng công an nhân dân.
INTV Cao Bằng xác định việc xây dựng và nâng cao chất lượng các tác phẩm báo chí về đề tài lực lượng công an là một nhiệm vụ có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Do vậy, từ khâu lên kế hoạch, lựa chọn đề tài đến phân công phóng viên thực hiện được INTV Cao Bằng chú trọng.
Trong đó khuyến khích các đồng chí có năng khiếu, sở trường trên từng loại hình, thể loại báo chí.
Vừa gắn trách nhiệm, vừa động viên cán bộ tham gia tích cực với tinh thần tự giác, trách nhiệm cao.
Đến với liên hoan lần này, Công an tỉnh Cao Bằng mong muốn sẽ được giao lưu, học hỏi.
Trau dồi thêm những kiến thức về công tác tuyên truyền, về công tác truyền hình, công tác phát thanh.
Được học hỏi với các đơn vị trong và ngoài lực lượng để chúng tôi có thể hoàn thiện hơn nữa trong công tác tuyên truyền.
Nhằm đưa hình ảnh của người chiến sĩ Công an Nhân dân đến gần gũi.
Thân thiện nhất với người dân, thực sự là người chiến sĩ vì nhân dân phục vụ.

Lựa chọn là những hình ảnh chân thực thể hiện nét đẹp về văn hóa.
Con người vùng đất đồng bằng sông Cửu Long thân thiện và mến khách.
Ngoài ra, INTV Cần Thơ cũng tập trung khai thác những mảng đề tài.
Mang tính thời sự, được dư luận quan tâm, bám sát hơi thở cuộc sống.
Và dành phần lớn thời lượng để khắc họa hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Với vai trò của cái đơn vị đăng cai.
Công an thành phố Cần Thơ tham gia dự thi ở nhiều thể loại.
Những tác phẩm này sẽ truyền tải những cái thành tích, những chiến công của Công an thành phố Cần Thơ.
Hình ảnh đẹp của cán bộ chiến sĩ trên các lĩnh vực công tác.
Chúng tôi cũng tin rằng thông qua các tác phẩm dự thi.
Sẽ để lại nhiều cái dấu ấn sâu đậm trong lòng khán giả cả nước.
Là sự kiện có sự tham gia của hàng trăm đại biểu nhà báo.
Những người làm truyền hình phát thanh trên cả nước.
Công tác chuẩn bị sẵn sàng cho Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13.
Được lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân.
Dân nhận định là nhiệm vụ quan trọng cần được thực hiện kỹ lưỡng.
Ngoài ra, ban tổ chức cũng đã thống nhất các nội dung chính trong phân công nhiệm vụ.
Đối với đơn vị đăng cai và các đơn vị có liên quan tới hoạt động chuẩn bị tổ chức năm nay.
Liên hoan truyền hình phát thanh lần thứ 13 là dịp để những người làm báo trong lực lượng công an nhân dân.
Cùng nhau suy ngẫm và nhìn lại việc làm 2 năm đầy dấu ấn và thử thách của lực lượng công an nhân dân.
Khi đất nước có khó khăn trong phòng chống dịch. Thông qua các hoạt động tại liên hoan.
Những người làm phát thanh truyền hình trong lực lượng công an có cơ hội chia sẻ quan điểm, định hướng phát triển.
Nhằm đổi mới hoạt động nghiệp vụ theo hướng chuyên nghiệp, hiệu quả và hiện đại.
Với mục tiêu phục vụ công chúng ngày một tốt hơn.
Hiện tại, ban tổ chức Liên hoan truyền hình phát thanh lần thứ 13 đang tiếp nhận các tác phẩm dự thi.
Mọi thông tin về kỳ liên hoan truyền hình phát thanh.
Công an Nhân dân lần thứ 13 được chúng tôi cập nhật trên fanpage của chương trình.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 năm 2022.
Các bản tin thời sự trên INTV và trên website intv.gov.vn.
Hy vọng đây sẽ là kỳ liên hoan đáng nhớ đối với mỗi đơn vị tham gia.
Cũng như với khán giả truyền hình phát thanh Công an Nhân dân trong cả nước.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13.
Một sự kiện quan trọng, thiết thực nhất trong năm của những người làm báo trong lực lượng công an cả nước.
Hứa hẹn mang đến nhiều dấu ấn đậm nét và màu sắc riêng.